Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết trên địa bàn đã ghi nhận 20 trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ, trong đó 18 bệnh nhân được chẩn đoán mắc hội chứng truyền nhiễm do HIV gây ra.
Bệnh nhân này hiện đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm, trong đó có 2 ca diễn tiến nặng, các ca còn lại hầu hết đều có diễn tiến sức khỏe khả quan.
Theo các chuyên gia y tế, bệnh đậu mùa khỉ không dễ lây lan ra cộng đồng, bệnh có cách lây gần giống HIV.
Tuy nhiên, khác với HIV, bệnh sẽ tự thải trừ hoàn toàn virus và nhanh khỏi nếu bệnh nhân có miễn dịch tốt. Đậu mùa khỉ chỉ diễn tiến nặng đối với người suy giảm miễn dịch.
Ngày hôm nay, chính quyền địa phương huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị liên quan thống kê thiệt hại, tích cực khắc phục hậu quả do mưa lớn kéo theo lốc xoáy khiến cho nhiều căn nhà dân cùng với cây trồng bị hư hỏng và gãy đổ.
Trước đó vào chiều tối ngày hôm qua 28 tháng.
10, trận mưa lớn kèm theo rông lốc kéo dài khoảng 30 phút bất ngờ quét qua địa bàn xã Long Tân, huyện Phú Riềng đã làm thiệt hại nhiều diện tích cây trồng và nhà cửa.
Theo thống kê sơ bộ, rông lốc gây thiệt hại cho khoảng 30 hộ dân, khoảng 20 hecta cây trồng bị gãy đổ, chủ yếu là điều, cao su và một số ít cây trồng khác đang trong giai đoạn thu hoạch.
Có 4 căn nhà bị tốc mái, sập tường, mức độ thiệt hại khoảng từ 30.
Ngoài ra, nhiều diện tích cao su của nông trường Long Tân, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Phú Riềng cũng bị gãy đổ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Xin mời quý vị theo dõi.